Chỉ tính từ đầu năm 2017 đến nay đã có gần 90 ca ngộ độc do rượu, trong đó gần 20 ca tử vong do ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Hầu hết rượu trong các vụ ngộ độc đều không rõ nguồn gốc, chưa bao giờ tình trạng ngộ độc rượu lại nghiêm trọng như hiện nay.
Các vụ ngộ độc xảy ra trong thời gian qua tập trung nhiều nhất tại khu vực miền núi phía Bắc là do sử dụng rượu không rõ nguồn gốc.
Không được cấp giấy chứng nhận công bố tiêu chuẩn sản phẩm, được kinh doanh nhỏ lẻ, bán rong hoặc do người tiêu dùng tự pha chế và nấu sẵn.
Trong đó tử vong do rượu có hàm lượng methanol cao nhất, chiếm gần 50% số ca tử vong.
Vì vậy công tác bảo đảm an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc do rượu gặp nhiều khó khăn.
Cái nguy hiểm nhất đối với methanol nó không phải hoàn toàn không phải để uống, không hoàn toàn có một công dụng nào để cho ăn uống cả.
Và không được phép có trong các loại đồ uống. Vào trong cơ thể nó chuyển hóa thành những chất rất là độc.
Và nó gây tổn thương rất nặng nề lên thần kinh, lên não, lên mắt.
Vẫn còn một số các cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ tiếp tục nén lút đưa cái sản phẩm rượu mà không có nguồn gốc xuất xứ ra thị trường.
Cái thứ hai là vẫn còn người sử dụng cái sản phẩm không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Do vậy mà tôi cũng mong các cơ quan thông tin đại chúng tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để khuyến cáo một lần nữa.
Tiếp tục khuyến cáo mạnh mẽ hơn nữa cái việc mà không sử dụng cái rượu không có nguồn gốc xuất xứ.
Không được công bố tiêu chuẩn.
Hiện nay thị trường sản xuất kinh doanh rượu rất đa dạng, phức tạp, khó quản lý.
Rượu được sản xuất hàng triệu lít một năm với hàng nghìn cơ sở sản xuất, hàng vạn cơ sở kinh doanh.
Ở các quy mô khác nhau, hộ gia đình và làng nghề chiếm 75% rượu trên thị trường.
Trong khi đó, hiệu lực quản lý nhà nước về chất lượng, an toàn rượu còn hạn chế.